Sau hai lượt trận cuối cùng ở bảng E và bảng F, đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã giành được tấm vé cuối cùng vào vòng 1/8.
Vào lúc 18 giờ chiều nay, đội quân của thầy trò Park Hang-seo sẽ gặp gỡ đội tuyển Jordan trên sông Al Maktoum tại Dubai.
Và lúc này, hàng nghìn cổ động viên từ nước nhà đang rất tin tưởng và kỳ vọng vào một chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Đây là những hình ảnh đáng nhớ của bóng đá Việt Nam tại vòng chung kết U23 châu Á.
Trong cơn mưa tuyết tại Thường Châu, Trung Quốc, các cầu thủ của đội tuyển U23 Việt Nam đã thi đấu kiên cường để làm nên một điều kỳ diệu, một dấu ấn lớn trong lịch sử của bóng đá Việt Nam.
Tròn một năm trôi qua, kể từ kỳ tích lịch sử đó, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã đưa người hâm mộ bóng đá Việt Nam đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác.
Từ thành tích ấn tượng khi lần đầu tiên lọt vào bán kết ASIAD 18 đến chức vô địch AFF Cup.
Chưa bao giờ người hâm mộ Việt Nam được tận hưởng bóng đá mà lúc nào cũng tin là đội nhà sẽ chiến thắng dù gặp bất kỳ đối thủ nào.
Bước vào giải ASEAN Cup qua 3 trận đấu tại vòng bảng, các cầu thủ của chúng ta tiếp tục thể hiện được màn trình diễn ấn tượng trước những đối thủ mạnh để có mặt trong top 16 đội bóng xuất sắc nhất của bóng đá châu Á. And slide it into the opposite corner. 2-0.
Một người hâm mộ thì em cảm thấy rất là tự hào về đội tuyển nước nhà.
Tuy có một cái phút mà hơi một chút gì đấy lo lắng về trận cuối cùng của Triều Tiên chẳng hạn. Thế nhưng mà đội nhà đã vào được đến vòng này là coi như là mình rất là hạnh phúc rồi.
Rất là may mắn khi mà Việt Nam được vào vòng này, nhưng mà may mắn chỉ dành cho những người đã nỗ lực.
Vào vòng 2 thì thật là may mắn và đầy kịch tính. Mình hy vọng là trong trận tới thì Việt Nam sẽ giành chiến thắng 1-0 ạ, thế là đủ ạ.
Sau nhiều gian nan và kịch tính, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo tiếp tục cuộc phiêu lưu của mình ở sân chơi bóng đá lớn nhất châu Á lần này.
Trước trận đấu quan trọng diễn ra vào chiều tối nay, người hâm mộ bóng đá Việt Nam cũng đã đặt kỳ vọng lớn vào một kết quả khả quan cho đội bóng thân yêu.
Em sẽ dự đoán là Việt Nam sẽ thắng Jordan 2-1 ạ.
Em dự đoán đội nhà mình sẽ chiến thắng cách biệt một.
Ạ. Và đoán là cầu thủ nào sẽ ghi bàn? Em nghĩ.
Nghĩ là Quang Hải sẽ ghi bàn ạ.
Việt Nam chiến thắng. Việt Nam vô địch.